Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Tiếp tục mở rộng hoạt động tại vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ nhóm tàu nói trên ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Và không để tái diễn hành động vi phạm tương tự.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Bộ Ngoại giao thông tin tại cuộc họp báo thường kỳ tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cũng đã trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cập nhật tình hình và các biện pháp đấu tranh của Việt Nam.
Về nhóm tàu Hải Dương 8 trở lại xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Theo các cơ quan chức năng của Việt Nam cho biết thì nhóm tàu Hải Dương 8 của Trung Quốc.
Lại tiếp tục mở rộng hoạt động tại vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Vi phạm nghiêm trọng quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam được xác định phù hợp.
Với các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 mà Việt Nam và Trung Quốc đều là thành viên.
Việt Nam kiên quyết phản đối hành động này và đã có giao thiệp với Trung Quốc.
Một lần nữa, Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ nhóm tàu trên ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Và không để tái diễn các vi phạm tương tự.
Việt Nam kiên quyết bảo vệ chủ quyền, các quyền lợi hợp pháp của Việt Nam tại Biển Đông.
Bằng các biện pháp mà luật pháp quốc tế cho phép.
Đối với câu hỏi phản ứng của Việt Nam về phát biểu ngày 18 tháng 9 của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Khu vực mà Trung Quốc gọi là bãi Vạn An, thực chất là bãi ngầm.
Là một phần của đáy biển thuộc vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Được xác định phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Hoàn toàn không phải là khu vực tranh chấp hay có chồng lấn. Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 cũng như thực tiễn xét xử trong thời gian vừa qua đã khẳng định rõ.
Điều này. Liên quan đến việc Tổ chức Liêm chính Tài chính Toàn cầu ra báo cáo cho rằng.
Việt Nam là quốc gia hàng đầu thế giới về hoạt động rửa tiền.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Tôi cho rằng những cái.
Thông tin về Việt Nam do Tổ chức Liêm chính Toàn cầu vừa qua đưa ra là không chính xác.
Không phản ánh đúng thực tế cũng như quyết tâm nỗ lực của chính phủ Việt Nam.
Trong việc phòng chống rửa tiền.
Chính phủ Việt Nam nhận thức rõ những cái tác động xấu.
Từ các hành vi rửa tiền đến kinh tế và xã hội của đất nước.
Trong nhiều năm qua thì Việt Nam đã nỗ lực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Xây dựng và hoàn thiện các khuôn khổ pháp lý.
Vận dụng chuẩn mực quốc tế.
Thực hiện nghiêm túc các khuyến.
Nghị và các cam kết quốc tế để ngăn chặn các hành vi này.
Cũng tại buổi họp báo.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo.
Về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.